Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Bảo đảm an toàn, kỹ thuật và chất lượng.
Văn bản nêu rõ, Bộ Giao thông Vận tải nghiêm khắc phê bình Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc VEC.
Và các đơn vị nhà thầu tư vấn giám sát, tư vấn thiết kế liên quan trong việc tổ chức thực hiện xử lý hư hỏng mặt đường bê tông nhựa.
Không thực hiện công tác bảo đảm an toàn giao thông, đặc biệt là vấn đề gây mất an toàn giao thông cho người lao động.
Và phương tiện tham gia giao thông qua lại đã tạo ra hình ảnh phản cảm, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu VEC khẩn trương chỉ đạo nhà thầu thi công và các đơn vị liên quan.
Kiểm tra rà soát, thống kê đầy đủ để xử lý, sửa chữa, khắc phục căn cơ triệt để các vị trí hư hỏng trên toàn tuyến.
Bảo đảm yêu cầu kỹ thuật, chất lượng và tuyệt đối an toàn giao thông, an toàn lao động.
Bộ Giao thông Vận tải khẳng định, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc VEC chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Trước Bộ Giao thông Vận tải nếu việc xử lý, sửa chữa, khắc phục không bảo đảm yêu cầu.